Về tình hình dịch COVID-19 trên thế giới, sáng nay toàn thế giới đã ghi nhận hơn 50,2 triệu ca nhiễm virus SARS-CoV-2, trong đó có trên 1.255.000 ca tử vong.
Mỹ vẫn là quốc gia chịu tác động mạnh nhất của dịch bệnh với gần 10,2 triệu ca nhiễm và hơn 243.000 ca tử vong.
Tiếp đến là Ấn Độ với 8,5 triệu ca nhiễm và trên 126.000 ca tử vong.
Brazil đứng thứ ba với 5,6 triệu ca nhiễm và hơn 162.000 ca tử vong.